Gần 10 giờ sáng nay đã xảy ra một vụ cướp tại ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh, số 27 Huỳnh Thúc Kháng, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, Hà Nội.
Các đối tượng gây án hết sức manh động, có sử dụng vũ khí nóng, uy hiếp nhân viên và bảo vệ của ngân hàng.
Trên trang web chính thức của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã có thông cáo báo chí chính thức về vụ việc.
Khi ngân hàng đang thực hiện các công việc giao dịch phục vụ khách hàng, bất ngờ xuất hiện hai tên cướp đeo khẩu trang, có vũ trang nổ súng uy hiếp, khống chế giao dịch viên và bảo vệ, cướp tiền mặt tại quầy giao dịch.
Hơn 9 giờ thì lúc đấy em cũng thấy em làm ngay đây thì cũng thấy bên ngoài là khá là đông người, thì đấy nhìn sang bên ngân hàng thì không, lúc đấy là cũng chưa biết rõ là chuyện gì xảy ra, thì chỉ thấy về sau là đi ra ngoài thì thấy mọi người báo là có vụ cướp ngân hàng. Thì em nghĩ là các đối tượng này thì khá là nguy hiểm, bởi vì đã có chuẩn bị từ trước là các vũ khí vật liệu nổ rồi. Đấy thì em nghĩ là đã có chuẩn bị từ trước và đã rất là manh động.
Khi sự việc xảy ra, chi nhánh đã nhanh chóng thông báo với công an phường Láng Hạ, bảo đảm an toàn cho khách hàng và giao dịch viên.
Theo chi nhánh thống kê, số tiền thiệt hại ban đầu khoảng vài trăm triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, sau vụ việc sáng nay thì ghi nhận của phóng viên chúng tôi thì ngân hàng đã trở lại hoạt động bình thường.
Tuy nhiên thì vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tuy nhiên qua vấn đề này thì cũng một lần nữa nêu cao cái vấn đề an toàn trong các ngân hàng hiện nay.
Kính thưa quý vị, ngày 27 tháng 7, Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã kết thúc phiên tòa sơ thẩm lần 2 xét xử bị cáo Văn Kính Dương và đồng phạm về các tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Sản xuất trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu của cơ quan tổ chức.
Hội đồng xét xử tóm tắt nội dung vụ án, quá trình phạm tội của các bị cáo, diễn biến kết quả xét xử trong những ngày qua.
Về vai trò của các bị cáo, hội đồng xét xử nhận định Nguyễn Đức Kỳ Nam là người khởi xướng đề nghị Dương tham gia sản xuất ma túy nên Nam có vai trò chủ mưu.
Còn Văn Kính Dương là người chỉ đạo các bị cáo Phạm Bảo Quân, Lê Hương Giang sản xuất và buôn bán ma túy.
Do vậy, cả Nam và Dương được xác định là người tổ chức trong vụ án.
Đối với Ngọc Miêu, người tình của Dương, tòa cho rằng bị cáo không biết Dương và đồng phạm sản xuất mua bán ma túy.
Nhưng khi Dương yêu cầu bị cáo cùng Huyền mang vali có chứa ma túy đi cất giấu, bị cáo đã đặt phòng khách sạn và chở Huyền cùng vali ma túy đến đây.
Hành vi trên đủ cấu thành tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tổng cộng các bị cáo sản xuất được 120 kg ma túy dạng bột và 84,6 kg tinh chất.
Dập thành 500.000 viên thuốc lắc mang về chỗ ở của Dương trên đường Nguyễn Du, quận 1 cất giấu, rồi đưa ra Hà Nội, Hải Phòng tiêu thụ.
Các bị cáo đã tiêu thụ trót lọt 18 kg, tương đương 72 viên ma túy.
Còn lại công an thu giữ tại chỗ ở của Dương và Ngọc.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của Dương là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội, lôi kéo nhiều người cùng phạm tội, bị cáo có nhân thân đặc biệt xấu, nhiều án tích chưa được xóa.
Từ đó, tòa tuyên phạt Văn Kính Dương mức án tử hình về tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy, 8 đến 9 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến 4 năm tù về tội trốn khỏi nơi giam giữ, 1 đến 2 năm tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt bị cáo phải chịu mức án tử hình.
Tương tự, 4 bị cáo khác cũng nhận án tử hình là Nguyễn Đức Kỳ Nam, Lê Văn Mang, Phạm Bảo Quân, Lê Hương Giang.
Tuyên án chung thân đối với Nguyễn Thu Huyền, Nguyễn Bá Thành, Phạm Thị Thu Huyền, Nguyễn Đắc Huy. Ngọc Miêu bị tuyên.
Năm tù về tội tàn trữ trái phép chất ma túy.
Tòa cũng áp dụng hình phạt bổ sung buộc Dương nộp 200 triệu đồng.
Bốn bị cáo lĩnh án tử hình bị buộc nộp phạt mỗi người.